Ngay thông tin người khác nói xấu mình, một đối tượng đã mang dao bầu qua nhà đồng nghiệp truy sát.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Đức Hoàng, 30 tuổi.
Trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 7 năm 2021, Hoàng nghe một bảo vệ kể chuyện bị hại nói xấu mình.
Về việc không cho người dân vào nhặt rác ở bãi rác Khánh Sơn vì sợ lây dịch bệnh COVID-19.
Cho rằng người này dựng chuyện, tối cùng ngày, Hoàng lấy dao bầu có sẵn ở bãi rác.
Đi xe máy qua nhà bị hại để nói rõ sự việc và hai bên xảy ra xô xát.
Hoàng dùng dao bầu đâm vào ngực bị hại thương tích 16%, bị hại không chết do được cấp cứu kịp thời.